Tính đến 18 h ngày hôm nay 19 tháng 9, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện vẫn là 1.068 ca.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 19 tháng 9, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc covid 19 mới.
Trong ngày đã có thêm một bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Giã chiến Hòa Vang.
Như vậy trong 1.068 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 942 ca.
Số ca còn đang điều trị là 91 ca và số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 30.163
Người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 416 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 15.321 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 14.426 người.